Nhiều điểm đã được sửa đổi so với bộ 19 tiêu chí của giai đoạn 2011-2015 cho phù hợp với thực tế.
Tuy nhiên, điều cần nhất hiện nay đó là việc cụ thể hóa bộ tiêu chí mới này tại cơ sở như thế nào.
Các địa phương đã và đang triển khai bộ tiêu chí này ra sao?
Và làm thế nào để Bộ Tiêu chí Nông thôn mới giai đoạn 2016-2020 phát huy hiệu quả?
Đây cũng là địa phương thường chịu nhiều ảnh hưởng của thiên tai lũ lụt.
Đồng nghĩa với nó là sự bấp bênh, thiếu tính bền vững của các tiêu chí đã đạt được.
Vì thế với xã Đức Vĩnh, ngay từ những ngày đầu đã xác định xây dựng nông thôn mới là cả một quá trình.
Và tiêu chí thứ 20 của Hà Tĩnh thực chất như là thước đo để đánh giá lại những tiêu chí đã đạt được.
Đức Vĩnh cũng rất vinh dự tự hào được tỉnh công nhận về đích năm 2016.
Thì căn cứ theo quyết định 1980 về các cái tiêu chí, cái chỉ tiêu nó sẽ đặt ra cao hơn.
Thì cái này thì Đức Vĩnh đang tập trung và đẩy mạnh cái công tác, đặc biệt là công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân là trong đó có cái tiêu chí số 17 là tiêu chí môi trường, các cái tiêu chí chỉ tiêu nó tăng lên.
Thì cái này thì Đức Vĩnh cũng đang tập trung quyết liệt.
Thì khi không phải là về đích rồi mà mình là để chững lại.
Thì cái về đích rồi mình cố gắng phấn đấu đi lên để làm thế nào đó là để giữ vững được các cái tiêu chí đã đạt được.
Còn với nhiều xã đến thời điểm này.
Xét đến cùng, bộ tiêu chí xã chuẩn nông thôn mới của tỉnh Hà Tĩnh dù có những đòi hỏi khá khắt khe.
Đòi hỏi phải nỗ lực rất cao mới có thể hoàn thành.
Tuy nhiên, sự linh động của các tiêu chí cũng là một lợi thế lớn để giúp địa phương ưu tiên từng phần việc để tập trung thực hiện.
Xuân Đan là một trong những xã được huyện Nghi Xuân chọn chỉ đạo hoàn thành chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới vào năm 2000.
Đến nay, Xuân Đan đã hoàn thành 13 trên 20 tiêu chí.
Có 5 trên 5 thôn xây dựng khu dân cư kiểu mẫu.
Trong đó có nhiều xóm như Lương Ninh, Bình Phúc đều quyết liệt, mạnh mẽ, có nhiều sáng tạo, từng bước hoàn thành khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong điều kiện nguồn lực ngày càng hạn chế, việc mềm hóa những tiêu chí về nhà văn hóa thôn.
Sự linh động về khu vui chơi giải trí tại các điểm sinh hoạt cộng đồng gần nhau.
Có thể xem là một thuận lợi lớn giúp địa phương bớt những trăn trở về gánh nặng nguồn lực.
Nếu như mà.
Căn cứ vào cái quỹ đất.
Nếu như mà một địa phương nào đó, tức là không có quỹ đất.
Hoặc là có thể tức là vận dụng giữa cái sân thể thao của xã và sân thể thao của thôn xóm.
Là một thì cái đó là cũng là một cái điều rất là tốt.
Nhưng mà nếu như mà xã còn quỹ đất để phát triển cái sân thể thao của xóm riêng.
Rồi sân thể thao của xã riêng.
Thì đó là cũng là một cái điều phải nói hết sức tốt.
Và như thế thì tạo cái điều kiện cho con em trong cái vấn đề vui chơi giải.
Trí và rèn luyện thân thể trong những năm.
Chúng ta thực hiện cái chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đặc biệt ngoài các vấn đề chung đều được nâng chuẩn so với trung ương.
Thì tỉnh Hà Tĩnh còn tiếp tục duy trì và chính thức đưa tiêu chí số 20.
Khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu và vườn mẫu vào khung chuẩn của bộ tiêu chí.
Theo đó, quy định 100% số thôn có phương án xây dựng khu dân cư nông thôn kiểu mẫu.
Có ít nhất một thôn đạt chuẩn khu dân cư nông thôn mới kiểu mẫu.
Các thôn còn lại tối thiểu đạt chuẩn 5 tiêu chí.
Trong đó có các tiêu chí vườn hộ và công trình chăn nuôi.
Hàng rào cây xanh và vệ sinh môi trường.
Không có tiêu chí đạt dưới 50% yêu cầu.
Tiêu chí này cũng quy định có tối thiểu 80% số vườn trong xã.
Có sơ đồ thiết kế, quy hoạch và phương án triển khai thực hiện.
Ít nhất có 10 vườn đạt chuẩn vườn mẫu.
Rõ ràng với những yêu cầu này sẽ đòi hỏi nỗ lực.
Và sự vào cuộc đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Đồng nghĩa với nó là tính bền vững trong thu nhập của người dân.
Tạo điều kiện nâng tầm xã chuẩn, từng bước xây dựng huyện nông thôn mới. Đối với cái 05 của ban tỉnh vừa ban hành trên cơ sở quyết định của chính phủ thì cái này thì tôi thấy là đây là những cái tiêu chí dựa trên cái tiêu chí cũ cũ rồi nhưng mà chúng ta mềm hóa nó đi thì tôi nghĩ là đây.
Trong quá trình chỉ đạo thực hiện trong 6 năm vừa qua. Và tôi nghĩ đây là cùng một cái điều kiện.
Một cơ hội để rồi là các địa phương đơn vị phấn đấu để làm tốt hơn.
Hai là nó phù hợp với điều kiện thực tiễn hơn.
Sau cái quyết định này ra thì tôi thấy một cái điều là chúng ta đã có một cái đúc rút từ thực tiễn.
Để làm sao đó cái phong trào này, cái chương trình này.
Nó đi vào cái lòng dân, đi vào từng địa phương cụ thể.
Nó có tính thực tiễn và hiệu quả cao hơn.
Như vậy có thể nói, so với quyết định số 1980 của.
Thủ tướng Chính phủ, quyết định số 05 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh.
Về ban hành bộ tiêu chí xã đạt chuẩn nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Có nhiều yêu cầu và đòi hỏi cao hơn, khắt khe hơn.
Tuy nhiên, trong điều kiện đặc thù, xuất phát từ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Đây đang được xem là những vấn đề tất yếu tạo đòn bẩy.
Gắn xây dựng nông thôn mới với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Thực hiện công nghiệp hóa, hiện đại hóa nông nghiệp nông thôn.
Đảm bảo sự hài hòa, bền vững giữa kinh tế và môi trường trong quá trình phát triển của giai đoạn mới.
Không chỉ ở Hà Tĩnh, hiện nay trên khắp cả nước.
Việc áp dụng bộ tiêu chí mới của giai đoạn 2016-2020 đang được các địa phương tích cực triển khai.
Trên cơ sở tích hợp những kết quả kinh nghiệm của việc thực hiện bộ tiêu chí giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Nhiều cách làm hay sáng tạo cũng đã được các địa phương duy trì.
Theo hướng phù hợp với thực tiễn của quyết định 1980 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã tạo hướng mở cho các địa phương vận dụng thực hiện tại cơ sở.
Và qua thực tế bước đầu thực tiễn triển khai cho thấy.
Bộ tiêu chí của giai đoạn 2016-2020 đã nhận được sự đồng thuận của người dân và địa phương.
Tạo tiền đề quan trọng để chương trình nông thôn mới đi vào thực chất.
đến đây chương trình nông thôn mới đã được thực hiện
Chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình nhân dân xin được tạm dừng.
Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, email nongthondoimoi.thrg@gmail.com.